Còn tại Hải Phòng ngày hôm nay mùng 4 tháng 1, Ủy ban nhân dân thành phố đã có công văn hỏa tốc về điều chỉnh cách ly.
Và xét nghiệm đối với F và F1 trên địa bàn thành phố.
Theo đó, đối với bệnh nhân F điều trị tại nhà thì thực hiện xét nghiệm nhanh kháng nguyên vào ngày thứ 10.
Nếu có kết quả xét nghiệm dương tính thì tiếp tục cách ly điều trị 7 ngày và lấy mẫu xét nghiệm lại vào ngày thứ bảy.
Nếu có kết quả xét nghiệm âm tính thì kết thúc điều trị và tự theo dõi sức khỏe tại nhà trong 7 ngày tiếp theo.
Đối với bệnh nhân F điều trị tại cơ sở y tế không có triệu chứng lâm sàng thì xét nghiệm RT-PCR vào ngày thứ 9.
Nếu có kết quả xét nghiệm âm tính hoặc CT trên 30 thì kết thúc điều trị và tiếp tục cách ly ở nhà trong 7 ngày tiếp theo.
Đối với ca bệnh có triệu chứng lâm sàng thì xét nghiệm RT-PCR vào ngày thứ 14.
Nếu có kết quả xét nghiệm âm tính hoặc CT trên hoặc bằng 30 thì kết thúc điều trị.
Và tiếp tục cách ly tại nhà trong vòng 7 ngày tiếp theo.
Đối với những người là F1 đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Thì cách ly y tế 7 ngày tại nhà, nơi lưu trú nếu đủ điều kiện.
Tự theo dõi sức khỏe trong 7 ngày tiếp theo.
Những trường hợp này phải xét nghiệm nhanh kháng nguyên ngay khi bắt đầu thực hiện cách ly.
Nếu kết quả dương tính thì xử lý như ca bệnh xác định F.
Nếu kết quả âm tính thì giải phóng F2 và khuyến cáo F2 tự làm xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Sau khi được giải phóng.
Đồng thời thực hiện xét nghiệm nhanh kháng nguyên vào ngày thứ bảy.
Nếu kết quả dương tính thì xử lý như ca bệnh F.
Nếu âm tính thì kết thúc cách ly và thực hiện tự theo dõi sức khỏe.
Đối với các F1 là những người chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều cơ bản vaccine phòng covid mười chín.
Thì thực hiện cách ly chặt chẽ tại nhà hoặc cơ sở cách ly 14 ngày.
Tự theo dõi sức khỏe trong 7 ngày tiếp theo.
Những người này cũng phải xét nghiệm nhanh kháng nguyên khi bắt đầu thực hiện cách ly.
Nếu kết quả dương tính thì xử lý như ca bệnh xác định f.
Nếu kết quả âm tính thì thực hiện xét nghiệm bằng phương pháp RT-PCR.
Đồng thời, thực hiện xét nghiệm nhanh kháng nguyên vào ngày thứ 14.
Nếu kết quả dương tính, xử lý như ca bệnh f.
Nếu âm tính thì kết thúc cách ly và thực hiện tự theo dõi sức khỏe.
Mặt khác, thành phố Hải Phòng cũng đôn đốc các địa phương, đơn vị tăng cường.
Triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín lưu động, tiêm vét cho những người tuổi cao có bệnh nền.
Phụ nữ có thai, phụ nữ sau sinh và tập trung tiêm mũi vaccine tăng cường.
Và tiêm nhắc lại theo chỉ đạo của Bộ Y tế.